Như một nét văn hóa tao nhã, sách Tết đã có truyền thống tại Việt Nam.
Ở mỗi một giai đoạn thì đều có những ấn phẩm Tết khác nhau ở từng thời điểm.
Và năm nay thì nhà xuất bản Kim Đồng đã cho ra mắt ấn phẩm sách Tết mang tựa đề.
Nhâm Nhi Tết với mong muốn mang đến những nét đẹp cổ truyền tới bạn đọc, đặc biệt là cho các em nhỏ.
Nhâm nhi Tết là tuyển tập truyện thơ cùng những bài giới thiệu về âm nhạc, hội họa có chủ đề xuân và Tết.
Được sắp đặt trong bốn góc: góc đọc Tết, góc thưởng thức, góc Tết xưa và góc khám phá.
Cuốn sách được thực hiện bởi nhiều tác giả cùng những bài viết xoay quanh chủ đề về Tết.
Như những câu chuyện về mùa xuân, đọc những bài thơ xuân và hát theo những bài nhạc xuân.
Cuốn sách được in màu toàn bộ trên chất liệu giấy cao cấp với những bức tranh minh họa sống động.
Chắc chắn sẽ không chỉ thu hút các bạn đọc nhỏ tuổi mà còn cho tất cả những ai yêu nét đẹp truyền thống Tết Việt.